Không chỉ đăng tải những clip nói về COVID-19 mà tài khoản YouTube của người đàn ông này.
Còn đăng nhiều clip nhảm nhí về tâm linh, huyền bí, truy bắt âm binh, xem bói ngay tại nhà khiến cho nhiều người bức xúc.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị khán giả trong thời gian sớm nhất.